Thời gian gần đây, các vụ việc lừa đảo trên không gian mạng ngày càng nhiều.
Với những chiêu thức vô cùng tinh vi.
Mới đây, Trung tâm ứng cứu khẩn cấp không gian mạng Việt Nam.
Đã phát đi cảnh báo người dùng về tình trạng các đối tượng lừa đảo.
Mạo danh hàng loạt ngân hàng gửi tin nhắn tới người dùng để chiếm đoạt tài sản.
Tài khoản quý khách sẽ bị ngừng giao dịch, vui lòng liên hệ theo website có dẫn sẵn đường link.
Là những tin nhắn giả mạo các ngân hàng thương mại mà chị Quyên thường xuyên nhận được thời gian qua.
Thực ra thì Quyên đã nhận được không chỉ một đâu mà rất là nhiều các tin nhắn từ giả danh á, từ phía ngân hàng.
Nhưng mà họ gửi kèm theo một cái nội dung là tài khoản của bạn đang tiêu dùng tại nước ngoài.
Và nếu như đúng thì bạn hãy click vào cái đường link bên dưới và họ gửi kèm trong cái tin nhắn của mình luôn.
Thật ra thì trong những cái tin nhắn đó có những ngân hàng mà mình chưa mở tài khoản tại ngân hàng đó bao giờ.
Thực sự mình chưa mở tài khoản.
Nhưng mà mình vẫn nhận được những cái tin nhắn lừa đảo kiểu như vậy.
Việc hàng loạt ngân hàng bị mượn tên để thực hiện trò lừa đảo tiếp tục gia tăng trở lại trong thời gian gần đây và ngày càng tinh vi hơn.
Theo đại diện ngân hàng VPBank cho biết, ngân hàng thường không yêu cầu khách hàng cung cấp thông tin cá nhân qua các kênh như tin nhắn, email, phần mềm chat.
Do đó, việc xuất hiện các tin nhắn có nội dung này là điều bất thường, cần được xem xét một cách cẩn thận.
Cần một cái sự tham gia rất là quyết liệt của.
Các bộ ban ngành vào vấn đề kiểm soát cái SMS giả mà hiện nay đang nhắn dưới cái tên của ngân hàng nhưng đấy là giả mạo, lừa khách hàng và khách hàng bị mất tiền.
Thì tất nhiên là ngân hàng thì có rất nhiều cách về mặt ứng dụng trong vấn đề kiểm soát cái độ an toàn cũng như là để đích danh cái khách hàng để truy cập.
Tuy nhiên là về mặt hạ tầng thì chúng ta cũng cần cái sự tham gia của các bộ ngành một cách gọi là quyết liệt hơn nữa trong vấn đề là kiểm soát và bắt những cái nhóm tội phạm.
Trên thực tế, lực lượng chức năng đã tiến hành bắt giữ, xử phạt rất nhiều đối tượng lừa đảo qua mạng xã hội.
Để hạn chế tình trạng tội phạm trên không gian mạng, các cơ quan, tổ chức, cá nhân cần có biện pháp tăng cường các hệ thống bảo mật cơ sở quản lý dữ liệu.
Bên cạnh đó, người dân cũng cần thận trọng khi sử dụng các trang mạng xã hội để tránh lộ lọt thông tin cá nhân sau mỗi lần đăng nhập.
Có vậy mới hạn chế được tội phạm công nghệ cao lợi dụng khai thác để thực hiện các hành vi phạm tội.
Những chương trình mà mang tính khuyến mại thì các cái ngân hàng bao giờ cũng là công khai.
Do đó thì không bao giờ được thực hiện ngay theo lập tức, không có gì khẩn cấp cả.
Thì bạn có thể kiểm tra lại bằng cách là một là liên hệ trực tiếp với các ngân hàng mà cung cấp cái dịch vụ chương trình khuyến mại đó.
Hay là đơn giản là chúng ta lên mạng, chúng ta dùng cái phần mềm ứng dụng tìm kiếm là Google.
Chúng ta hoàn toàn có thể search cái nội dung chúng ta vừa nghe được.

Tìm kiếm cái nội dung chúng ta vừa nghe được.
Thì nó có thực sự là có trên các cái địa chỉ website chính thức của ngân hàng hay không.
Các website chính thức của các tổ chức ngân hàng thường được sử dụng giao thức HTTPS và kết thúc bằng đuôi .vn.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
Bên cạnh đó, cung cấp các bằng chứng đã có tới các cơ quan chức năng của Bộ Công an nơi gần nhất đề nghị xử lý vi phạm.
Theo đúng quy định của pháp luật.